Theo Trung tâm Khí tượng Thủy văn Trung ương, vào hồi 16 giờ ngày hôm nay ngày 22 tháng 7, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 17,8 độ Vĩ Bắc, 111,9 độ Kinh Đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 120 km về phía Bắc.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 7, giật cấp 8, cấp.
Dự báo trong 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển chậm theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 5 km và có khả năng mạnh lên thành bão.
Đến 16 giờ ngày 23 tháng 7, vị trí tâm bão ở vào khoảng 18,3 độ Vĩ Bắc, 110,8 độ Kinh Đông trên vùng biển phía đông nam đảo Hải Nam Trung Quốc.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, tức là từ 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 9, cấp 10.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu áp thấp nhiệt đới.
Mạnh lên thành bão, vùng biển khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm cả vùng biển phía Bắc quần đảo Hoàng Sa, có gió mạnh cấp 6, cấp 7.
Vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 8, giật cấp 9, cấp 10, biển động mạnh, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Trường Sa, vùng biển từ Ninh Thuận đến Cà Mau có mưa rào và dông, gió Tây Nam mạnh cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 7, cấp 8.
Khu vực Cà Mau đến Kiên Giang và Vịnh Thái Lan có mưa rào và dông mạnh. Trong cơn dông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh cấp 6, cấp 8, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 1.